Những công trình kiến trúc cổ là tài sản vô giá mà tiền nhân để lại.
Kiến trúc Lăng Tẩm Huế, kiệt tác của nghệ thuật kiến trúc Việt Nam.
Sự hội tụ tinh hoa kiến trúc dân tộc và xu thế thời đại.
Các thế hệ hiện nay tiếp tục gìn giữ, bảo tồn, phát huy những giá trị đó.
Bảo tồn Lăng Tẩm Huế là giữ lại vốn cổ cho kho tàng văn hóa dân tộc và nhân loại.
Lăng Dục Đức, thành phố Huế, hay còn gọi là An Lăng.
nơi đây thờ ba vị huynh thờ bà huynh thờ bà huynh thờ bà huynh
Vị vua triều Nguyễn là vua Dục Đức, Thành Thái và vua Duy Tân.
lăng dụng đức được vua thành thái xây dựng năm một nghìn tám trăm tám mươi chín
Làm nơi chôn cất thờ cúng vua cha Dục Đức.
Và sau này cũng là điện thờ hai vị vua yêu nước là vua Thành Thái và vua Duy Tân.
An Lăng gồm hai khu vực, khu lăng mộ và khu tẩm mộ đặt song song với nhau.
Cả hai đều có tường thành bao bọc.
An Lăng còn có 42.
Hai tẩm mộ của các ông hoàng bà chúa.
Lăng quay về phía Tây Bắc, lấy đồi Phước Quả làm tiền án.
Lấy núi phía sau làm hậu trầm.
Chịu ảnh hưởng của chiến tranh, thời gian và thiên tai.
Hiện An Lăng đang có dấu hiệu xuống cấp nặng nề.
Để gìn giữ cho muôn.
Đời sau những giá trị văn hóa lịch sử như thế này.
Thì công tác bảo quản, tu bổ, phục hồi di tích có ý nghĩa vô cùng to lớn.
Do tác động của thời tiết, công trình này đang bị thời gian bào mòn đi các giá trị.
Di tích lịch sử văn hóa là tài sản vô giá trong kho tàng di sản dân tộc.
Là những chứng tích vật chất phản ánh sâu sắc nhất về đặc trưng văn hóa.
Về cội nguồn và truyền thống đấu tranh dựng nước, giữ nước.
Rất hào hùng, vĩ đại của cộng đồng các dân tộc Việt Nam.
Những di sản đó là bộ phận cấu thành kho tàng di sản văn hóa nhân loại.
Với những giá trị như trên, việc bảo vệ di tích lịch sử văn hóa rất quan trọng.
Bảo tồn di tích không chỉ gìn giữ các giá trị văn hóa lịch sử cho đời sau.
Mà còn góp phần phát triển kinh tế du lịch.
Bởi chính di tích lịch sử là những bộ phận đặc biệt trong cơ cấu kinh tế, tài nguyên du lịch.
Những di tích như thế này, cả về.

Hình thức đều có khả năng tạo nên sức hấp dẫn mạnh mẽ.
Và vì thế thúc đẩy phát triển kinh tế du lịch.
Hiện nay An Lăng dù mở cửa không thu phí.
Nhưng trớ trêu thay, nơi đây luôn vắng bóng du khách.
Có rất ít du khách tới đây.
Họa chăng chỉ là tự khám phá.
Vì An Lăng không nằm trong điểm đến của các tour du lịch.
Thiết nghĩ cần có những biện pháp đầu tư.
Trùng tu hợp lý, kịp thời.
Để cứu vãn tình trạng xuống cấp hiện nay.
Nhằm thu hút khách du lịch.
Và gìn giữ các giá trị lịch sử của An Lăng.
Thành Hoàng Đế, An Nhơn, Bình Định.
Di tích hiếm hoi còn sót lại của Vương triều Tây Sơn.
Một địa điểm hai lần là.
Kinh đô của hai triều đại.
Trong hai thời kỳ lịch sử khác nhau.
Hiện tại đây còn cổng tam quan.
Theo phong cách kiến trúc thời Nguyễn.
Cổng được trang trí rồng phượng uy nghi cân đối.
Để tiến hành phục hồi, bảo tồn, tôn tạo công trình này.
Một loạt các hoạt động được diễn ra.
Như điều tra, khảo sát, nghiên cứu, khai quật.
Thăm dò toàn bộ khu vực.
Để có đủ thông tin.
Thiết lập hồ sơ bảo tồn.
Nhiều hoạt động khảo sát, khai quật đã được triển khai.
Qua nhiều lần khai quật.
Đã lộ rõ nhiều công trình kiến trúc.
Chứng tỏ dấu tích của Vương triều Thái Đức.
đã phát triển ở vùng đất này.
Đó là nền chính điện.
Nền điện Bát Giác.
với các nền chính điện
Gạch Bát Tràng.
Và đá trắng Champa.
Đây là hố khai quật.
Làm phát lộ hai nửa hồ bán nguyệt.
Hàng đá ong chạy dọc mép hồ.
Tạo dáng kiến trúc.
Vách hồ là những dãy đá san hô.
Những bậc đá gắn vào vách hồ.
Hai hồ Bán Nguyệt.
Được xây dựng đối xứng qua điện Bát Giác.
Ngoài hai hồ bán nguyệt này.
Đợt khai quật còn làm phát lộ.
Hồ hình trái tim.
Qua nhiều cuộc khảo sát.
Khai quật đã cơ bản đánh giá đầy đủ.
Cơ sở khoa học.
Xác định được giá trị.
Và hiện trạng kỹ thuật của di tích.
Những cái hạng mục công trình.
Còn giữ lại được.
Ở đây là đặc trưng nhất.
Tường thành, tường bao.
Thành. Phần.
Còn lại nữa là hai cái thủy hồ.
Hai thủy hồ.
Có cái nền.
Điện của Thế Miếu.
Nhưng mà đã bị mất hết rồi.
Chỉ còn một cái nền móng.
Phía sau thì lại còn cái.
Cái nền móng của cái hậu điện.
Cung cũ còn lại nhưng mà chỉ còn là phần móng.
Hoàn toàn đã bị sụp đổ hết rồi.
Từ kết quả khảo cổ.
Khảo sát tổng thể.
Những phương án.
Tu bổ tối ưu nhất.
Đã được vạch ra.
Các hạng mục được tiến hành bảo tồn.
Tu bổ, phục hồi.
Gồm tường bao Tử Cấm Thành.
Và lăng Võ Tánh.
Làng Võ Tánh được cạo bỏ rêu mốc.
Trên các mảng tường.
Giữ lại, phục hồi.
Các khối xây bị hư hỏng.
Hạ giải các lớp vữa bị bong tróc.
Tu bổ, phục hồi lại họa tiết trang trí.
Đắp nổi, gắn sành sứ.
Bằng sơn ta truyền thống.
Phía sau khu.
Lăng mộ là những hàng cây cổ thụ.
Hàng trăm năm tuổi.
Mọc bên hòn Giả Sơn.
Vẫn được chống đỡ, bảo tồn.
Một loạt các hạng mục công trình được bảo tồn tôn tạo.
Phục hồi tường Tử Cấm Thành bằng đá ong.
Lớp thành đá ong trải qua nắng mưa.
Đã bị hư hỏng nhiều đoạn.
Phần gạch đá ong cổ.
Vẫn được giữ lại.
Gắn kết phục hồi lại.
Bằng mạch đất sét.
Có pha thêm phụ gia.
Các kỹ sư trùng tu xây dựng ở đây.
Đã sử dụng đất sét làm vữa.
Được trộn cùng phụ gia cố kết.
Để nhanh chóng có được cường độ.
Đủ độ bền chắc.
Đồng thời pha thêm phụ gia kỵ nước.
Để gia tăng độ bền của vữa.
Chống lại nước mưa xói lở.
Công trình Thành Hoàng Đế và Lăng Võ Tánh.
Được tiến hành tu bổ phục hồi.
Từ nhiều cơ sở dữ liệu.
Phần mới phục hồi hợp thành khối thống nhất.
Với phần nguyên gốc còn lại.
Công trình được tu bổ.
Đã đem đến một sức sống mới cho di tích.
Quan điểm về trùng tu thì.
Đơn vị thiết kế.
Cũng như là đơn vị thi công.
Chúng tôi là tôn trọng.
Toàn bộ những cái yếu tố gốc.
Và phục dựng mang tính chất.
Tất cả những cái đá ong ở đây thì cũng.
Làm lại theo đúng.
Phương pháp mà làm như ngày xưa.
Ông cha ta đã làm.
Còn những trùng tu những hạng mục khác thì.
Tất cả ví dụ như là màu sắc.
Hoặc là những cái vật liệu sử dụng.
Thì cũng sử dụng.
Toàn bộ những cái vật liệu ngày xưa.
Giống như là những vật liệu về vôi.
Tô trát tường.
Thì là sử dụng bằng vật liệu truyền thống.
Đó là vữa vôi.
Và gạch thì là dùng gạch.
Bằng cách vồ.
Đúng như là ngày xưa mình đã làm.
Ngói thì lợp ngói liệt.
Nơi đây khoảng 500 năm trước.
Là kinh đô của Champa.
Theo thư tịch cổ.
Tòa thành này có nhiều tên gọi.
Như chà bàn, xà bàn.
Thành lồi, thành đồ bàn, vân vân.
Trong đó tên gọi Chà Bàn.
Được sử liệu Việt Nam ghi chép sớm nhất.
Và thời Lê.
Và sử dụng nhiều nhất.
Một số sử liệu về sau còn gọi là thành Đồ Bàn.
Một số dấu tích của thành Đồ Bàn.
Và văn hóa Champa còn sót lại như.
Con lân đá.
Đồi Voi, Tháp Cánh Tiên.
Nền móng cung điện, vân vân.
Con lân đá dáng vẻ uy nghi.
Còn lại ở đây.
Tương truyền được nhà Tây Sơn giữ lại.
Khi xây dựng cung điện.
Và thành hoàng đế.
Hai chú voi đá cổ.
Đứng sừng sững trước cổng thành.
Một con voi trông rất lạ.
Đầu voi được chạm khắc trang trí.
Như một vành hoa.
Đôi voi đứng cách nhau khoảng 20 mét.
Một hướng về đông.
Một hướng về Tây.
Trước cổng thành.
Hướng theo trục chính nam.
Đứng trong Tử Cấm Thành.
Có thể thấy bên trái là tháp Cánh Tiên.
Là một trong những tháp nổi tiếng nhất của Bình Định.
Tháp Cánh Tiên có chiều cao khoảng 20 mét.
Tháp được xây dựng bằng các hình tượng rắn.
Voi tạc bằng đá trắng.
Tháp Cánh Tiên là phần dấu tích.
Của thành Đồ Bàn cổ.
Được xây dựng trên một đỉnh đồi cao.
Chừng vài chục thước.
Thờ bà nữ thần Iana.
Tháp Cánh Tiên có bề mặt vuông.
Nhiều tầng xây bằng gạch.
Điểm đặc biệt của tháp Cánh Tiên.
Là phần phía trong các cột ốp tường.
Được ốp kín bằng các phiến đá sa thạch màu tím.
Có chạm khắc hoa văn dây xoắn.
Ngôi tháp được tạo dáng thanh thoát.
Nhưng trang nghiêm.
Tháp có 4.
Tầng.
Nhỏ dần về phía trên.
Tầng nào cũng có 4 tháp góc trang trí.
Mỗi góc lại có những tầng nhỏ.
Tạo dáng lá.
Nhỏ dần về phía trên.
Tạo cảm giác như cánh chim bay.
Từ vai tháp trở lên.
Bốn phía đều giống như cánh tiên bay lên.
Nên ở đây tháp được gọi là tháp Cánh Tiên.
Hiếm có kinh đô nào được xây dựng.
Hủy hoại rồi lại tu sửa, phục hồi nhiều lần như thành Đồ Bàn.
Và sau này là thành Hoàng đế thuộc thời Tây Sơn.
Chính nhờ cảnh quan khu vực và những dấu tích còn lại.
Các nhà nghiên cứu xác định đây là khu vực Tử Cấm Thành.
khu vực có tổng diện tích khoảng hai mươi một sáu trăm linh m hai

Vuông.

Thời nhà Nguyễn, Tử Cấm Thành được triệt giải để xây lăng mộ Võ Tánh và đền Song Trung.
Sự biến động của lịch sử đã chồng xếp lên kinh đô Hoàng đế Thái Đức Nguyễn Nhạc.
Nhiều về tầng văn hóa.
Sau khi Nguyễn Ánh lên ngôi.
Thành Hoàng đế bị triệt phá.
Đồng thời xây lăng Võ Tánh và đền Song Trung.
Trên khu vực được xác định là Tử Cấm Thành năm xưa.
Dấu vết kinh đô vương triều trước đó.
Và vương triều Tây Sơn hầu như bị xóa sạch.
Chính bởi những lớp kiến trúc, vỉa tầng văn hóa.

Những yêu cầu rất khó khăn.
Cho công tác tôn tạo, bảo tồn di tích này.
Các hạng mục mới được tôn tạo.
Và những hạng mục được bảo tồn.
Đang góp phần đem lại cho di tích một diện mạo mới.
Thành cổ, chùa cổ, tất cả quây quần bên nhau.
Trong bán kính vài cây số.
Tại khu vực trở thành điểm đến đầy thú vị.
Níu giữ bước chân du khách.
Khi tìm dấu tích xưa.